Ngày 28 tháng 8, Bộ Công Thương và Tổng Công ty Đầu tư Kinh doanh vốn nhà nước SCIC.
Đã tổ chức lễ chuyển giao quyền đại diện sở hữu vốn nhà nước.
Tại Tổng Công ty Bia rượu Nước Giải khát Sài Gòn Sabeco về SCIC.
Giá trị vốn đầu tư nhà nước tại Sabeco chuyển giao từ Bộ Công Thương về SCIC.
Là hơn 2.308 tỷ đồng, chiếm 36% vốn điều lệ của Sabeco.
Số cổ phần nhà nước nắm giữ là hơn 230 triệu cổ phần.
Việc chuyển giao vốn nhà nước tại Sabeco được thực hiện theo quyết định 908.
Của Thủ tướng Chính phủ ngày 29 tháng 6 năm 2020 về việc phê duyệt danh mục doanh nghiệp.
Có vốn nhà nước thực hiện thoái vốn đến hết năm 2025.